Động Châu, khe nước trong là khu vực rừng phòng hộ đầu nguồn trọng yếu ở phía tây nam huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Giá trị về đa dạng sinh học cũng như tầm quan trọng trong việc phòng hộ của khu vực này từ lâu đã được chính quyền các cấp, các tổ chức quốc tế ghi nhận.
Tuy vậy, sự đa dạng sinh học tại nơi đây lại đang đứng trước nguy cơ suy giảm và cần sớm có giải pháp để bảo vệ.
Khu vực rừng này có gần 20.000 hecta, có khu hệ động thực vật cực kỳ phong phú với khá lớn sinh cảnh vùng đất thấp, đã được các tổ chức quốc tế ghi nhận.
Theo các nhà khoa học, những loại động thực vật đặc hữu khu vực rừng Động Châu Khe Nước Trong thuộc xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy chỉ đứng sau vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Tuy nhiên nơi đây cũng có hơn 5.000 người dân tộc Vân Kiều sinh sống, với tập tục đốt nương làm rẫy, chặt cây hay săn bắt các loại động vật để kiếm sống, khiến cho khu vực này bị đe dọa.
Trong gia đình khó khăn chứ tôi cũng có khi cũng vào rừng vào rú chặt củi thì để đổi cơm đổi gạo cho các con, rồi cũng lo cho các con ăn học thì để kiếm sống hàng ngày thôi.
Đồng bào dân tộc thiểu số ở đây sống vào rừng nên việc thay đổi tập quán của bà con gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, do diện tích rừng quá lớn, trong khi lực lượng bảo vệ rừng còn quá mỏng nên phần nào đã ảnh hưởng đến hiệu quả của việc bảo vệ tài nguyên rừng ở khu vực Động Châu, Khe Nước Trong.
Lực lượng bảo vệ rừng chúng tôi là có 35 người, thì là hàng năm chúng tôi xây dựng cái kế hoạch, phương án để là bảo vệ rừng những cái khu vực trọng yếu và rất là sung yếu.
Chúng tôi còn bổ sung thêm là 5 cái chốt quản lý bảo vệ rừng, gồm có là 3 cái chốt là phần giáp ranh của Quảng Trị, một cái chốt là ở thượng nguồn sông Kiến Giang, một chốt là giáp Lào để quản lý bảo vệ.
Anh em là thay nhau phiên trực.
Đến bây giờ để bảo vệ cái vùng là đơn vị quản lý. Để bảo vệ rừng cũng như các loại động vật thực vật quý hiếm, tại rừng Động Châu, Khe Nước Trong, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã phối hợp Trung tâm Bảo tồn Thiên nhiên Việt Nam thực hiện mô hình hợp tác công tư quản lý bảo vệ lâu dài.
Tuy nhiên hiện tại, khu vực rừng này vẫn đang là rừng phòng hộ nên công tác quản lý chưa được chặt chẽ và ít được đầu tư nên đã ảnh hưởng rất lớn đến vấn đề bảo vệ sự đa dạng sinh học ở nơi đây.
Để muốn bảo vệ được.
Cái khu rừng này trong cái thời gian tới thì theo như tôi về cơ quan quản lý nhà nước thì đề nghị với cấp trên, các cơ quan chức năng xem xét để chuyển đổi cái rừng này sang rừng đặc dụng để có cái sự đầu tư kinh phí, nhân lực để mà bảo vệ được cái khu rừng này.
Mới đây, Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế xác định đây là vùng đa dạng sinh học trọng điểm nối giữa Việt Nam và Lào.
Do đó, việc nhiều loài động thực vật nguy cấp và bị đe dọa.
Vấn đề sớm thành lập khu bảo tồn thiên nhiên sẽ có cơ hội bảo tồn những loại động thực vật nguy cấp và bị đe dọa, đóng góp cho công tác bảo tồn thiên nhiên không chỉ cho Việt Nam mà còn mang tính toàn cầu.